về các hình thức huy động nguồn lực thủ tướng cho rằng khi quy mô nền kinh tế đã tăng lên gấp năm triệu tỷ đồng
thì tỷ lệ nợ công gdp sẽ giảm xuống còn sáu mươi một

Khai minh bạch nhưng cũng không để ảnh hưởng đến quyền lợi công dân và tránh để kẻ xấu xuyên tạc. Thưa quý vị, sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ

hai những hình thức khác để tìm nguồn lực
Từ bên ngoài còn rất khó khăn. Phát biểu tại cuộc họp, Thủ tướng nhất trí cho rằng kết cấu.

Đặc biệt là cái vấn đề tìm những nguồn lực mới để phát triển đất nước, không vì thể chế cơ chế mà bế tắc phát triển hạ tầng Việt Nam. Về các hình thức huy động nguồn.
để được nước tiến lên không để hạ tăng lạc hậu

Thủ tướng yêu cầu sau khi lấy ý kiến các bộ ngành.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư chủ trì xây dựng báo cáo cụ thể.
Trình Ban cán sự Đảng Chính phủ cho ý kiến.
Trước khi trình Bộ Chính trị, Thủ tướng nêu rõ tinh thần làm sao để nghị quyết 13.
Tiếp tục được thực hiện mạnh mẽ, đồng bộ hơn.
Để có cuộc cách mạng về hạ tầng, làm tiền đề tháo gỡ nút thắt.
Điểm nghẽn hạ tầng cho sự phát triển.
Sáng nay tại Hà Nội, Văn phòng Quốc hội đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Ban Quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh tổ chức lễ tiếp nhận 40 cây hoa ban.
Do Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Điện Biên trao tặng.
Để trồng tại khu vực nhà Quốc hội phía trước Lăng Bác.
Sự buổi lễ có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Hoa ban tượng trưng của sức sống mãnh liệt, mùa xuân đâm chồi nảy lộc, ấm áp vui tươi.
Và cũng là tình cảm của đồng bào Tây Bắc dành cho Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cảm ơn và đánh giá cao.
Việc tỉnh Điện Biên tặng cây hoa ban để trồng ở khu vực nhà Quốc hội.
Trên đường Bắc Sơn, phía trước Lăng Bác, đúng dịp cả nước đang tích cực hưởng ứng Tết trồng cây.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ hy vọng những cây hoa ban này sẽ phát triển tốt.
Để có thể trổ hoa vào đúng dịp mùa xuân năm sau và nhiều năm sau nữa.
Sắc màu tươi thắm của hoa ban mỗi dịp xuân về phía trước Lăng Bác.
Sẽ là món quà quý giá mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Điện Biên.
Dâng lên Chủ tịch Hồ Chí Minh bằng tất cả tấm lòng kính yêu Bác.
Đồng thời đáp ứng sự mong đợi và niềm yêu thích của người dân thủ đô.
Cũng như các đại biểu Quốc hội dành cho hoa ban.
Sáng nay, đoàn khối các cơ quan trung ương phối hợp với tỉnh đoàn Hà Tĩnh.
Đã tổ chức lễ khởi động.
Tháng thanh niên và phát động Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ.
Xuân Mậu Tuất năm hai nghìn.
Tại khu di tích lịch sử Ngã Ba Đồng Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Trước khi khai mạc buổi lễ, các đại biểu đã đến đặt vòng hoa.
Và dâng hương tại nhà bia tưởng niệm liệt sĩ thanh niên xung phong toàn quốc.
Và khu mộ 10 nữ anh hùng liệt sĩ thanh niên xung phong.
Ngã ba Đồng Lộc.
Trong khu di tích, tri ân công ơn các anh hùng liệt sĩ, thanh niên xung phong.
Đã sống, chiến đấu, anh dũng hy sinh.
Trong những năm tháng chiến tranh chống Mỹ cứu nước.
Để bảo vệ độc lập, tự do của đất nước.
Lễ khởi động tháng thanh niên và phát động Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ.
Xuân Mậu Tuất năm 2000.
Là hoạt động ý nghĩa nhằm kỷ niệm 87 năm.
Ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Năm chiến thắng Đồng Lộc.
Và tưởng niệm 10 nữ liệt sĩ thanh niên xung phong.
Tháng 7 năm 1968.
Tháng 7 năm 2018.
Năm ngày truyền thống Đảng bộ khối các cơ quan trung ương.
mùng bảy tháng mười một năm một nghìn chín trăm bốn mươi tám
mùng bảy tháng mười một năm hai nghìn mười tám
Đây là dịp để giáo dục đoàn viên, thanh niên truyền thống yêu nước.
Ý chí bất khuất của dân tộc.
Thực hiện lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vì lợi ích 10 năm thì phải trồng cây.
Vì lợi ích trăm năm thì phải trồng người.
Thể hiện vai trò của tuổi trẻ xung kích.
Tình nguyện bảo vệ môi trường.
Ứng phó với biến đổi khí hậu.
Tháng thanh niên năm 2018 có chủ đề.
Tuổi trẻ khối các cơ quan trung ương.
Sáng tạo xây dựng đất nước.
Bằng khẩu hiệu hành động.
Bản lĩnh, trí tuệ, đoàn kết.
Văn minh, tình nguyện.
Các cơ sở đoàn trong khối quyết tâm đạt được những kết quả tốt nhất.
Ngay khi bước vào năm đầu tiên triển khai.
Nghị quyết Đại hội đoàn khối các cơ quan trung ương lần thứ ba.
Cũng tại buổi lễ.
Ban tổ chức đã trao tặng 25 phần quà.
Cho các gia đình chính sách.
Trẻ em có hoàn cảnh khó khăn tại địa phương.
Dịp này, đoàn khối các cơ quan trung ương.
Đã trao tặng kinh phí đợt 1.
Trị giá 500 triệu đồng.
Xây dựng công trình thanh niên.
Cổng đền thờ Thanh niên xung phong ngã ba Đồng Lộc.
Ngay sau lễ khởi động.
Đồng chí Trương Thị Mai.
Cùng tuổi trẻ khối các cơ quan trung ương.
Và tỉnh đoàn Hà Tĩnh.
Đã tham gia trồng cây xanh.
Xây dựng công trình vườn cây thanh niên.
Tại khu di tích lịch sử ngã ba Đồng Lộc.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã chủ trì hội nghị tổng kết công tác phối hợp tuyên truyền.
Giữa Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Với trung ương các đoàn thể chính trị xã hội.
Nhằm đẩy mạnh phối hợp tuyên truyền.
Chương trình hành động của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Về công tác phòng chống tham nhũng.
lãng phí giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Chủ tịch Trần Thanh Mẫn.
Ghi nhận và đánh giá cao.
Những đóng góp tích cực của hệ thống các cơ quan tuyên truyền.
Báo chí của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và Trung ương Đoàn thể Chính trị Xã hội.
trong năm hai nghìn mười bảy
Góp phần củng cố và tăng cường khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Tạo đồng thuận trong xã hội.
Đề nghị các cơ quan báo chí.
Trong năm 2018.
Tiếp tục tăng cường phối hợp chặt chẽ.
Để tuyên truyền những nhiệm vụ trọng tâm của mỗi cơ quan.
Đặc biệt là công tác chuẩn bị tổ chức.
Đại hội Công đoàn Việt Nam.
Đại hội Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp.
Tập trung vào các nội dung kết quả chương trình.
Phối hợp giám sát phản biện xã hội.
Tiến tới tổng kết 5 năm thực hiện các quyết định 217.

Về giám sát và phản biện xã hội.
Góp ý xây dựng Đảng, chính quyền.
Trong sạch, vững mạnh.
Sự phối hợp thường xuyên, chặt chẽ giữa các cơ quan tuyên truyền.
Và báo chí của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Cũng như trung ương các đoàn thể chính trị xã hội.
Sẽ tạo nên sức mạnh tổng hợp.
Góp phần thực hiện thắng lợi các mục tiêu.
Phát triển kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng.
Của đất nước trong năm 2018.
Chiều nay tại Hà Nội.
Bộ Y tế phối hợp với.
Phái đoàn Liên minh châu Âu EU.
Đã tổ chức hội nghị biểu dương cô đỡ thôn bản.
Tiêu biểu trong công tác.
Chăm sóc sức khỏe của bà mẹ và trẻ em.
Nhằm ghi nhận những đóng góp.
Của các cô đỡ thôn bản.
Trong việc giảm tử vong ở bà mẹ và trẻ sơ sinh.
Một trong những mục tiêu thiên niên kỷ.
Cô đỡ thôn bản là một người dân tộc thiểu số.
Được lựa chọn từ chính cộng đồng dân tộc.
Tại địa phương.
Và được đào tạo về y tế.
Để cung cấp dịch vụ làm mẹ an toàn.
Cho phụ nữ đang mang thai.
Tại các vùng sâu, vùng xa còn nhiều khó khăn.
Vì có cùng văn hóa, phong tục tập quán.
Nên các cô đỡ thôn bản.
Dễ dàng tiếp cận và tuyên truyền.
Vận động tới người dân.
trong giai đoạn hai nghìn mười năm hai nghìn mười năm
Cùng với sự hỗ trợ của EU.
Tỷ lệ các ca sinh do các cô đỡ thôn bản.
Đỡ đẻ tăng lên nhiều.
Tỷ lệ tử vong trẻ sơ sinh cũng giảm đáng kể.
Mạng lưới cô đỡ thôn bản.
Đã đóng vai trò quan trọng.
Trong việc chăm sóc sức khỏe bà mẹ trẻ em.
Thực hiện kế hoạch hóa gia đình.
Tiêm chủng mở rộng, phòng chống suy dinh dưỡng trẻ em.
Các cô đỡ thôn bản.
Chính là cánh tay nối dài của ngành y tế.
Là cầu nối giữa các cơ sở y tế.
Với đồng bào dân tộc thiểu số.
Đưa các chính sách của Đảng và Nhà nước.
Đến với đồng bào.
Thưa quý vị, Thành đoàn Hà Nội.
Đã tổ chức chương trình gặp mặt.
Thanh niên tiêu biểu tình nguyện đăng ký.
lên đường nhập ngũ năm hai nghìn mười chín
Đoàn viên thanh niên tiêu biểu tình nguyện.
Tòng quân đại diện cho hơn 3.000.
ba bốn trăm linh thanh niên thủ đô
Sẽ nhập ngũ, đặc biệt nhất.
Có tới gần 2.000 lá đơn tự nguyện.
Đã có mặt tại Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam.
Trong số gần 3.500 thanh niên thủ đô.
Sẽ tham gia nhập ngũ.
Thực hiện nghĩa vụ quân sự năm hai nghìn.
Đỗ Thanh Trà.
Có lẽ là một trường hợp đặc biệt.
Cô gái trẻ ở quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Đang có công việc ổn định.
Nhưng với giấc mơ khoác màu áo lính.
Cha đã viết đơn tự xin nhập ngũ đợt này.
Em có ông nội và ông ngoại.
Đều là bộ đội đã xuất ngũ.
Và từ nhỏ em đã được nghe những câu chuyện của ông.
Em rất muốn đi theo.
Con đường bộ đội của ông.
Và khi được mặc lên mình.
Bộ sắc phục của quân đội.
Thì em cảm thấy rất là vinh dự.
Còn đối với các tân binh khác.
Điều khiến họ quyết tâm tự nguyện lên đường nhập ngũ.
Là nhờ sự động viên của gia đình.
Truyền thống gia đình.
Đã trở thành mạch nguồn.
Khơi lên tình yêu của các chàng trai trẻ.
Với màu áo lính.
Truyền thống của gia đình em.
Cho nên là.
Từ nhỏ em được tiếp xúc.
Với quân đội.
Nhập ngũ là tham gia.
Vào đợt này là.
Muốn rèn luyện bản thân.
Để sau khi mà xuất ngũ.
Về địa phương có thể cống hiến cho địa phương.
Một phần nào đó.
Toàn thành phố Hà Nội có hơn.
3.450 tân binh nhập ngũ.
Thực hiện nghĩa vụ quân sự.
Trong đó đặc biệt nhất.
Là có tới gần.
2.000.
Đơn tự nguyện.
Trong số đó có nhiều tấm gương.
Thanh niên tiêu biểu.
Là các cử nhân đại học.
Đảng viên trẻ.
Hay lao động chính.
Trong gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Trong ngày hội tòng quân hôm nay.

Đại diện cho lứa lính trẻ.
Lên đường thực hiện nghĩa vụ thiêng liêng.
Với Tổ quốc.
Đang và sẽ.
Cùng đốt cháy lên tình yêu.
Khát vọng tuổi trẻ.
Của thế hệ mình.
Thưa quý vị.
Sau thời gian dài xây dựng.
Dự án Liên hợp lọc hóa dầu Nghi Sơn.
Đã đạt được tình trạng sẵn sàng.
Khởi động nhà máy.
Đánh dấu thời điểm.
Có thể nhận dầu thô để xử lý.
Và khi đi vào hoạt động.
Dự án này sẽ góp phần bảo đảm an ninh năng lượng.
Cho quốc gia.
Và tăng thu ngân sách cho tỉnh Thanh Hóa.
Mười năm sau ngày khởi công.
Quá trình xây dựng và chạy thử nghiệm siêu dự án.
Với tổng vốn đầu tư khoảng 9 tỷ đô la Mỹ.
Đang tiến tới những khâu chuẩn bị cuối cùng.
Trước khi chính thức đi vào hoạt động.
Đối với những tập thể cá nhân trực tiếp.
Tham gia vào quá trình thiết kế và xây dựng.
Công trình khổng lồ này chính là niềm tự hào.
Là giấc mơ của bao con người.
Có quê hương, màu da, sắc tộc khác nhau.
Họ cùng chung một mục tiêu.
Và đã ngày đêm nỗ lực.
Để đạt được thành công ngày hôm nay.
Lọc hóa dầu Nghi Sơn.
Là dự án trọng điểm quốc gia.
Có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Sẽ đóng góp khoảng 30.000 tỷ đồng.
Cho ngân sách địa phương.
Sẽ tiếp tục làm hết khả năng.
Để thực hiện tốt nhất tất cả những phần việc.
Liên quan đến dự án.
Tiếp theo cột mốc RSSU.
Lọc hóa dầu Nghi Sơn sẽ nỗ lực tối đa.
Để đảm bảo quy trình kiểm tra vận hành.
Và hoạt động diễn ra an toàn.
Suôn sẻ và hiệu quả.
Sản phẩm thương mại đầu tiên của nhà máy.
Dự kiến sẽ được xuất xưởng trong tháng 5 năm hai nghìn.
Mới đây, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Vừa chủ trì cuộc họp.
Nghe báo cáo về phương án điều chỉnh quy hoạch.
Mở rộng, nâng cấp.
Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Nhằm giải quyết tình trạng quá tải hiện nay.
Có nhiều phương án đã được đưa ra.
Bộ Giao thông Vận tải đã chỉ đạo.
Cục Hàng không Việt Nam.
Thuê đơn vị tư vấn nước ngoài.
Là ADPI Engineering Pháp.
Để ra soát quy hoạch.
Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Đại diện tư vấn ADPI.
Đã đưa ra dự báo lưu lượng vận chuyển.
Của cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
vào năm hai nghìn hai mươi năm
Là 51 triệu lượt hành khách một năm.

Cánh một năm.
Và 960 triệu tấn hàng hóa một năm.
Trên cơ sở dự báo.
Adpi cho rằng.
Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Hiện đang có nhiều hạn chế.
Và kiến nghị quy mô cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Sau cải tạo đến 2000.
Là 50 triệu hành khách một năm.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu.
Đơn vị tư vấn tiếp thu.
Giải trình ý kiến đóng góp của các chuyên gia.
Đảm bảo mọi thông tin phải được minh bạch.
Trước khi báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Đồng thời đề nghị tư vấn làm rõ.
Phương án tối ưu nhất cho cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Nằm trong mạng lưới tổng thể.
Các cảng hàng không trong khu vực.
Đêm ngày 28 tháng 2.
Nhiều tài xế ô tô dừng xe.
Tại các làn gần trạm thu phí T2.
Trên quốc lộ 91.
Thuộc phường Thới Thuận.
Quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ.
Để phản đối việc thu phí cao.
Và đặt trạm không hợp lý.
Đây là một trong hai trạm thu phí.
Trên quốc lộ 91.
Do công ty cổ phần đầu tư quốc lộ chín mươi.
An Giang làm chủ đầu tư.
Việc đậu xe kéo dài.
Gây cản trở giao thông.
Ủn tắc cục bộ.
Trạm thu phí phải điều tiết giao thông suốt đêm.
Các tài xế phản đối trạm thu phí này.
Do chỉ đi hết một đoạn ngắn.
Chứ không đi toàn tuyến về hướng trung tâm thành phố Cần Thơ.
Đến 3 giờ sáng ngày 28 tháng 2.
Trạm thu phí xả trạm.
Nhưng các tài xế vẫn không di chuyển.
Đến 6 giờ, trạm T2 tiến hành đối thoại.
Với nhóm tài xế dưới sự tham gia.
Của lực lượng chức năng.
Các tài xế mới đồng ý di chuyển xe ra khỏi trạm.
Lúc 7 giờ, trạm thu phí trở lại thông thoáng.
Ngành giao thông thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa đề xuất với Ủy ban nhân dân thành phố.
Đề án điều chỉnh tăng mức thu phí.
Tạm dừng đỗ xe ô tô trên lòng đường.
Vỉa hè thuộc địa bàn 5 quận.
Cụ thể, nếu được chấp thuận.
Đề án sẽ thu phí tại 35 tuyến đường.
Cho phép đỗ xe trên lòng đường.
Và một số vỉa hè ở các quận 1.

Theo đó, mức thu cao nhất là 40.000 đồng trên giờ.
Qua đêm lên đến 180.000 đồng trên giờ.
Mức phí này cao hơn từ 20.
So với mức trông giữ xe phổ biến hiện nay.
Theo Sở Giao thông Vận tải.
Việc điều chỉnh tăng mức thu phí.
Nhằm quản lý hiệu quả công năng của lòng đường.
Hè phố, bảo đảm an toàn giao thông.
Mỹ quan đô thị.
Đồng thời góp phần tích cực hạn chế.
Người dân sử dụng ô tô cá nhân.
Từ đó giảm bớt ùn tắc và kẹt xe hiện nay.
Dự kiến với đề án điều chỉnh tăng phí này.
Bình quân mỗi tháng thành phố sẽ thu về hơn 30 tỷ đồng.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Sau một tháng ra quân.
Thực hiện đợt cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trật tự xã hội.
Dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018.
Lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc.
Đã thực hiện tốt các mục tiêu đề ra.
Tình hình trật tự an toàn giao thông.
Trong tháng cao điểm được duy trì ổn định.
Tai nạn giao thông giảm.
Sâu cả ba tiêu chí.
Số vụ, số người chết và số người bị thương.
So với cùng kỳ năm trước.
Đặc biệt thời gian trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Tình hình ùn tắc giao thông được cải thiện.
Không xảy ra tình trạng ùn ứ nghiêm trọng.
Nhiều vụ phạm pháp hình sự bị phát hiện.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ.
Các đối tượng liên quan.
Thông qua công tác tuần tra kiểm soát.
Nghiệp vụ cơ bản, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc.
Đã xử lý 327.145 trường hợp.
Vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Tạm giữ 3.641 ô tô.

Và 906 phương tiện khác.
Trong công tác đấu tranh với các loại tội phạm.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện

Kinh tế, môi trường.
Bắt 343 đối tượng.
Thu 57 bánh heroin.
Kg cần sa.
gram ma túy các loại.

Hơn 3.000 kg pháo.
Cùng nhiều loại mặt hàng khác.
Giá trị lên tới hơn 6 tỷ đồng.
Tiếp nối chương trình.
Chỉ số giá tiêu dùng tháng 2 tăng cao.
Do nhu cầu mua sắm hàng Tết.
Những chính sách có hiệu lực.
Từ tháng 3 năm 2018.
Theo số liệu vừa được.
Tổng cục Thống kê công bố sáng nay.
Chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 2 năm hai nghìn.
Tăng 0,73% so với tháng trước.
Tăng 3,15% so với cùng kỳ năm trước.
Nguyên nhân dẫn đến CPI tăng mạnh.
Là do Tết Nguyên đán Mậu Tuất năm nay.
Muộn hơn năm trước.
Rơi vào thời điểm giữa tháng 2.
Nên nhu cầu mua sắm hàng Tết.
Của người tiêu dùng cũng tăng lên.
So với tháng trước.
Trong 11 nhóm hàng hóa và dịch vụ chính.
Có 9 nhóm hàng tăng giá.
Là hàng ăn và dịch vụ ăn uống.
Giao thông tăng 7.
Đồ uống và thuốc lá tăng bảy.
Hàng hóa và dịch vụ khác.
Văn hóa giải trí và du lịch.
Còn lại các nhóm hàng hóa khác tăng nhẹ.
CPI tháng 2 tăng do một số nguyên nhân.
Chủ yếu sau.
Giá các mặt hàng lương thực tăng 1,7.
Do nhu cầu tiêu dùng của người dân tăng.
Các thương lái thu gom lúa gạo.
Cho hợp đồng xuất khẩu gạo.
Theo đánh giá của Tổng cục Thống kê.
Trong tháng 2 năm 2018.
Lạm phát chung có mức tăng cao hơn lạm phát cơ bản.
Lạm phát cơ bản 2 tháng đầu năm 2000.
So với cùng kỳ.
Ở mức một.
Phản ánh chính sách tiền tệ vẫn đang điều hành ổn định.
Thưa quý vị.
Giá cá tra tại đồng bằng sông Cửu Long.
Đang tăng kỷ lục.
Giá cá nguyên liệu có lúc lên tới 30.000 đồng một kg.
Đây là mức giá rất cao trong nhiều năm qua.
Dù giá cao nhưng vào thời điểm này.
Tìm mua cá nguyên liệu đối với các doanh nghiệp.
Lại không hề dễ dàng.
Lý do cá tra nguyên liệu khan hiếm.
Bởi vì thời gian qua.
Ngành này đang bị thiếu con giống trầm trọng.
Thời điểm này các doanh nghiệp.
Nhất là những doanh nghiệp không có vùng nuôi.
Đang phải đối mặt với tình trạng khan hàng trầm trọng.
Theo dự báo của ngành chức năng.
Với tình hình trên thì nguồn cá nguyên liệu.
Phục vụ cho nhu cầu xuất khẩu trong năm 2015.
Sẽ hạn chế.
Bù lại, giá cá tra xuất khẩu sẽ được giữ.
Ở mức tốt và có thể kéo dài.
cả năm hai nghìn mười tám
Do thiếu nguồn cung nên đã đẩy giá cá tra giống.
Tại đồng bằng sông Cửu Long lên rất cao.
Hiện cá giống loại 30 con một kg.
Đang có giá khoảng 2 đồng một con.
Tương đương khoảng 60.000 đồng một kg.
Tuy nhiên, dù người nuôi chấp nhận mức giá này.
Nhưng việc tìm mua cá giống cũng không dễ.
Nguyên nhân là do ảnh hưởng của thời tiết.
Đã đẩy giá cá giống.
Trong những tháng đầu năm 2018 lên cao.
Thưa quý vị.
Bắt đầu từ ngày mai.
Ngày 1 tháng 3.
Nhiều chính sách mới có liên quan mật thiết.
Đến cuộc sống của người dân.
Sẽ chính thức được áp dụng.
Theo thông tư 47 có hiệu lực từ ngày mai.
Tổng giá trị tối đa dùng để khuyến mại.
Trong một chương trình khuyến mại.
Cho thuê bao dịch vụ thông tin di động trả trước.
Không được vượt quá 20% tổng giá trị.
Của dịch vụ thông tin di động.
Hàng hóa viễn thông chuyên dùng.
Đối với dịch vụ thông tin di động được khuyến mại.
Mức khuyến mại đối với thuê bao dịch vụ thông tin di động trả sau.
Không được vượt quá năm mươi.
Còn theo thông tư 52 của Bộ Y tế.
Đơn thuốc điều trị ngoại trú.
Cho trẻ dưới 72 tháng tuổi.
Phải ghi số tháng tuổi.
Ghi tên và số chứng minh nhân dân.
Hoặc số căn cước công dân của bố hoặc mẹ.
Hoặc người giám hộ của trẻ vào đơn thuốc.
Các cơ sở bán lẻ thuốc.
Phải lưu bản chính hoặc bản sao đơn.
Có kê thuốc kháng sinh, kháng virus trong một năm.
Cũng từ tháng 3.
Các bệnh được hưởng chế độ bảo hiểm xã hội một lần.
Gồm ung thư, bại liệt, sơ gan cổ trướng.
Phong, lao nặng, nhiễm HIV.
Đã chuyển sang giai đoạn S.
Mà cần có người theo dõi, trợ giúp chăm sóc hoàn toàn.
Mỗi lần khám.
Người bệnh chỉ được cấp một giấy chứng nhận.
Nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội.
Bắt đầu từ tháng 3 này.
Các quy định về thu tiền sử dụng đất với diện tích tăng thêm.
Các quy định liên quan đến sử dụng thẻ tín dụng.
Về ô tô nhập khẩu cũng bắt đầu có hiệu lực.
Trong phần tin quốc tế.
các bệnh được hưởng chế độ bảo hiểm xã hội một lần

Mỹ và Hàn Quốc có khả năng nối lại tập trận chung vào tháng 4.
Tiếp tục thông tin về vòng tái đàm phán thứ bảy.
Đang diễn ra tại Mexico.
Quá trình hiện đại hóa Hiệp định Thương mại Tự do Bắc Mỹ NAFTA.
Đã đạt khoảng một nửa tiến độ.
Các bên hiện đang cố gắng hoàn tất những vấn đề ít xung đột.
Và bắt đầu thảo luận.
Những vấn đề còn bất đồng sâu sắc.
Theo cơ quan xúc tiến thương mại Mexico.
Vẫn còn nhiều khó khăn và rào cản cần phải vượt qua.
Nhưng các bên đang cùng làm việc tích cực.
Để tiếp cận các vấn đề gai góc.
Nhằm hoàn tất việc nâng cấp hiệp định này.
Bao gồm quy định xuất xứ, đầu tư, dệt may.
Và giải quyết tranh chấp thương mại.
Đã đạt từ 20 đến 30% tiến độ.
Trước đó, sau 2 ngày thảo luận.
Các bên đã kết thúc bàn đàm phán.
Về nông nghiệp và phụ lục về minh bạch dược phẩm.
Vòng 7 tái đàm phán NAFTA.
Diễn ra từ ngày 25 tháng 2.
Tới ngày năm tháng 3.
Có 30 bàn đàm phán.
Với mỗi vấn đề được thảo luận tối đa trong 3 ngày.
Tại vòng đàm phán này.
Các bên đặt mục tiêu hoàn tất ít nhất 7 chương mới.
Trong đó có viễn thông, năng lượng.
Và rào cản kỹ thuật đối với thương mại.
Nâng tổng số chương đạt được thỏa thuận.
Lên 10 trên 33 chương của hiệp định.
Liên quan đến tình hình ở bán đảo Triều Tiên.
Cố vấn đặc biệt về an ninh và ngoại giao.
Của Tổng thống Hàn Quốc.
Ông Moon Chung In tiết lộ.
Các cuộc tập trận chung giữa nước này và Mỹ.
Sẽ được nối lại vào đầu tháng 4 tới.
Ông Moon Jong in cho biết.
Các cuộc tập trận chung sẽ bắt đầu trong tuần đầu tiên của tháng 4.
Ông cũng bày tỏ lạc quan.
Một cách thận trọng về khả năng Washington và Bình Nhưỡng.
Tiến hành đàm phán trực tiếp.
Trước các cuộc tập trận nói trên.
Đồng thời nhận định việc này có thể dẫn đến một số thỏa hiệp.
Trong vấn đề này.
Tuy nhiên, trả lời các nghị sĩ trong một phiên họp.
Tại Quốc hội Hàn Quốc, Bộ trưởng Quốc phòng Hàn Quốc.
Song Young Moo từ chối bình luận.
Về phát biểu trên của ông Moon Jong in.
Dự kiến cuối tháng 3 tới.
Bộ trưởng Quốc phòng Hàn Quốc và Mỹ.
Mới công bố kế hoạch tập trận chung giữa hai nước.
Washington và Seoul đã nhất trí tạm dừng.
Các cuộc tập trận chung cho đến ngày 18 tháng 3.
Thời điểm kết thúc Paralympic.
Mùa đông Pyeongchang ở Hàn Quốc.
Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan-o-cha.
Vừa đưa ra cam kết.
Về lộ trình của cuộc bầu cử dân sự.
Sau nhiều lần trì hoãn.
Theo đó, cuộc bầu cử sẽ diễn ra chậm nhất.
Vào tháng 2 năm
Như vậy, hạn chót của cuộc bầu cử.
Không khiến dư luận bất ngờ.
Các đảng phái chính trị mới được thành lập.
Sẽ chính thức được đi vào hoạt động từ mùng 1 tháng 3 năm nay.
Trong khi các đảng đã được thành lập trước đó.
Sẽ tái hoạt động trở lại chậm hơn một tháng.
Thủ tướng Thái Lan cho biết.
Kể từ ngày 1 tháng 3.
Các đảng chính trị mới được phép đăng ký thành lập.
Và kể từ ngày 1 tháng 4.
Các đảng chính trị cũ được tái lập đảng của mình.
Ngày 1 tháng 6.
Tất cả các bên trong đó.
Có cả đảng mới và cũ.
Sẽ họp để bàn bạc về những quy định của cuộc bầu cử.
Mọi việc phải xong và bắt đầu bầu cử.
Không được chậm hơn tháng 2 năm 2019.
Tuy nhiên, người đứng đầu chính phủ quân sự Thái Lan.
Cũng cho biết chưa thể bảo đảm được chắc chắn.
Việc bầu cử có thể diễn ra đúng dự kiến hay không.
Vì còn phải phụ thuộc vào tình hình thực tế của đất nước.
Tòa án tối cao Brazil.
Vừa quyết định mở rộng cuộc điều tra.
Về những cáo buộc tham nhũng.
Đối với Tổng thống Brazil.
Với thời gian lên tới 60 ngày.
Nhà điều tra sẽ xem xét một cách kỹ lưỡng.
Sắc lệnh thông qua một loạt biện pháp.
Nhằm thúc đẩy đầu tư trong nước và nước ngoài.
Từng được ông Temer đưa ra.
Theo các nhà điều tra.
Tổng thống Temer bị nghi ngờ.
Đã đưa ra sắc lệnh này để tạo điều kiện thuận lợi.
Cho các hoạt động kinh doanh của một số công ty.
Ngoài ông Temer.
Cuộc điều tra cũng được tiến hành đối với cựu cố vấn.
Của nhà lãnh đạo này và hai nhà thầu khoán.
Của công ty Rorima SA.
Kể từ khi bắt đầu điều tra.
Ông Temer phủ nhận mọi cáo buộc.
Và cho biết đã thông qua các biện pháp.
Thúc đẩy đầu tư trong nước và nước ngoài.
Sau một cuộc đàm phán dài ngày giữa chính phủ Brazil.
Vào các công ty hoạt động trong lĩnh vực cảng biển.
Hồi năm ngoái.
Tổng thống Temer đã trở thành vị tổng thống đầu tiên của Brazil.
Phải đối mặt với những cáo buộc hình sự.
Khi đương nhiệm liên quan đến hành vi.
Cản trở tư pháp và liên kết phạm tội.
Cũng như cáo buộc tham nhũng trong vụ bê bối.
Tại tập đoàn dầu khí quốc gia Petrobras.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Thân ái chào tạm biệt.